Cũng phạm tội tham ô tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 03 ngày 27 tháng 9 năm 2023 của Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc là đối tượng Phan Văn Kỳ, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xóm Xuân Hòa, xã Nam Cát, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
đối tượng phạm thị kiên sinh năm một nghìn chín trăm tám
Một nghìn chín trăm tám mươi ba, hộ khẩu thường trú tại xã Duy Phiên, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Long, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.